Có thể hiểu được sự bức xúc của dư luận trong vụ việc này.
Tuy nhiên, chúng ta cũng cần chờ đợi kết quả điều tra tiếp theo.
Và tin tưởng vào một bản án nghiêm minh, đúng người đúng tội của cơ quan chức năng.
Ngày 29 tháng 12, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công sòng bạc.
Tại căn nhà số 489A, xẹt 21 xẹt 64 Huỳnh Văn Bánh, quận Phú Nhuận, tạm giữ 9 đối tượng.
Trong đó Trần Kỳ Quang sinh năm 1998 và Nguyễn Đặng Chấn Hải sinh năm 1990.
Là hai đối tượng tổ chức và trực tiếp tham gia đánh bạc.
Tại cơ quan điều tra, Quang và Hải khai.
Thuê căn nhà trên để tổ chức đánh bạc. Sòng bạc hoạt động hơn một tháng nay.
Theo hình thức bài poker, xì tố và đổi phỉnh chip lấy tiền.
Theo đó, các đối tượng có sự phân công nhiệm vụ cụ thể như.
Chiêu dụ các con bạc tham gia, riêng người phục vụ chia bài.
Người thực hiện nhiệm vụ cảnh giới và được trả công 200.000 đồng một ngày một người.
Hàng ngày, Hải và Quang luân phiên nhau ghi sổ thông tin số tiền phỉnh chip khách mua.
Đến cuối giờ tổng kết lại chia nhau. Bình quân mỗi ván bài.
Quang và Hải lấy tiền sâu 5% tổng số tiền khách thắng.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ nhưng phương thức tổ chức đánh bạc của Quang và Hải.
Rất tinh vi, có sự chuẩn bị đối phó với cơ quan chức năng như là.
Nơi tổ chức đánh bạc được bố trí trên tầng 4 của căn nhà, cổng kính tường cao.
Trang bị nhiều lớp cửa, cửa chỉ mở được bằng vân tay của Quang và Hải.
Gắn camera giám sát người ra vào căn nhà và thuê người cảnh giới.
Trong suốt thời gian đánh bạc. Tăng vật thu giữ gồm gần 210 triệu đồng tiền mặt.
Sáu điện thoại di động và một số dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Công an quận 1 tp Hcm cho biết vừa di lý Ngô Quang Tuân, 41 tuổi, ngụ tại tỉnh Thái Bình.
Từ tỉnh Gia Lai về thành phố Hồ Chí Minh. Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận 1 truy nã từ năm 2007 về tội danh cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 1 năm 2007, một người đàn ông tên Vinh.
Thấy hai người bạn của mình đang tranh cãi trước City Plaza số 230 đường Nguyễn Trãi, quận 1.
Nên vào can ngăn. Lúc này Tuân từ trong siêu thị ra, bất ngờ cầm dao chạy ra chém anh Vinh rồi bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Tuân, nhưng người này đã trốn khỏi nơi cư trú.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận 1 phát hiện Tuân đang lẫn trốn.
Tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai nên đã phối hợp với công an địa phương bắt giữ.
Theo công an quận 1, từ khi thành phố mở đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đơn vị đã triệt phá thành công 3 vụ trộm cắp, một vụ cướp giật, vận động truy bắt 4 đối tượng truy nã.
Công an quận 1 tp hcm cho biết đang tạm giữ Trần Kim Oanh, 35 tuổi, ngụ tại quận Tân Phú.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đây là đối tượng chuyên làm giả.
Tin nhắn chuyển khoản để lừa các cửa hàng khi giao dịch.
Theo điều tra, muốn có tiền tiêu xài và hàng hóa để sử dụng, Oanh đã làm giả tin nhắn.
Nhận chuyển khoản của ngân hàng khi mua hàng hóa rồi chiếm đoạt hàng hóa tiền của các cửa hàng.
Cụ thể, Oanh lưu số điện thoại của mình trên điện thoại bằng tên của một ngân hàng.
Khi mua hàng, Oanh sẽ yêu cầu chủ cửa hàng cung cấp số tài khoản ngân hàng để chuyển tiền trả.
Nhưng thực chất là làm giả tin nhắn với nội dung đã chuyển khoản rồi gửi vào số điện thoại của mình.
Với thao tác này, điện thoại của anh sẽ nhận được tin nhắn phản hồi với nội dung tương tự.
Sau đó, Oanh gửi hình ảnh nội dung tin nhắn đã chuyển khoản cho chủ cửa hàng rồi chiếm đoạt số hàng hóa và tiền.
Đối tượng này còn ma mảnh bằng cách chuyển dư tiền rồi yêu cầu chủ cửa hàng trả lại số dư bằng tiền mặt.
Bằng thủ đoạn trên, Oanh đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản tại hai cửa hàng trên địa bàn quận 1.
Với số tiền gần 4 triệu đồng.
Công an quận 1 cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Oanh tại quận Tân Phú để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu thủ trưởng các đơn vị chỉ đạo việc lập kế hoạch.
Phân công trực vào các ngày nghỉ Tết Dương lịch năm 2022, đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu cán bộ, công chức viên chức, người lao động tại cơ quan Sở Y tế và các đơn vị trực thuộc.
Đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trong kỳ nghỉ Tết dương lịch.
Cụ thể, ngành y tế thành phố, các lực lượng tham gia phòng chống dịch đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín tại đơn vị.
Xây dựng các phương án tuyên truyền, ứng phó với dịch bệnh, không tổ chức liên hoan tất niên, gặp mặt đầu xuân.
Dừng các hoạt động lễ hội, sự kiện tập trung đông người chưa cần thiết.
Thủ trưởng các đơn vị chỉ đạo việc lập kế hoạch phân công trực vào các ngày nghỉ Tết dương lịch năm 2024.
Đảm bảo hoạt động cấp cứu và điều trị 24 trên 24 giờ.
Trong 2 tuần qua, tình hình dịch tại tp hcm chuyển biến theo chiều hướng tích cực.
Số ca nặng giảm, số ca tử vong giảm, số ca mắc mới giảm.
Tuy nhiên, thành phố không chủ quan vì nguy cơ lây lan dịch bệnh, tăng số ca nhiễm trong các dịp nghỉ lễ có thể xảy ra.
Thành phố đã triển khai tổng cộng 525 trạm y tế lưu động, hàng ngàn tổ chăm sóc F dựa vào cộng đồng.
Để chăm sóc sức khỏe tận nhà cho người dân, kêu gọi hàng trăm nhà thuốc tư nhân tham gia phòng chống Covid-19.
Cấp thuốc cho người dân và tư vấn chống dịch.
Thành phố cũng đã đề ra chiến lược đến tận nhà thăm khám, lập danh sách tiêm vaccine.
Đồng thời đẩy nhanh việc tiêm liều tăng cường mũi 3 cho người dân trong tháng 1 năm 2022.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa đề xuất cho học sinh các khối 7, 8, 10, 11 học trực tiếp trở lại từ ngày 3 tháng 1.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ quyết định công bố chậm nhất là vào ngày mai.
Hiện tại các trường đã sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn để mở cửa trở lại từ ngày 3 tháng 1 nếu được thành phố cho phép.
Mặc dù tp hcm công bố phát hiện 47 f trong các trường học sau 2 tuần thí điểm.
Nhưng trường trung học cơ sở Lạc Hồng, quận 10, tp hcm không có F nào nằm trong số 47 ca đó.
Với kết quả khả quan này, nhà trường tiếp tục yêu cầu giáo viên học sinh khối 9.
Thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch và sẵn sàng các phương án để đón khối 7, 8 đi học trở lại.
Nếu như mà khối 7.
Khóa 8 đi học do cái sĩ số lớp cũng thuận lợi là không quá 35.
Có thể vào trong lớp thì có thể sắp xếp bàn ghế các em nó ngồi theo một cái giãn cách tối thiểu phải là được 1 mét.
Cái thứ hai nữa là nếu như mà sợ cái số lượng học sinh hai khối vào một buổi quá đông á.
Thì nhà trường cũng đã dự tính đến phương án là một khối học.
Còn cái khối cùng buổi đó sẽ học.
Các buổi còn lại thì các em vẫn tiếp tục duy trì trạng thái học trực tuyến.

Trung học phổ thông do hầu hết các em đã được tiêm vaccine.
Và thực tế cho thấy tỷ lệ học sinh khối 12 đi học lại cao hơn nhiều so với kết quả khảo sát.
Nên việc cho khối 10 và 11 đi học lại là điều mong muốn của nhiều trường.
Tuy nhiên, để hạn chế tiếp xúc khi cả ba khối đi học trở lại.
Nhà trường đã tính toán bố trí học lệch ca.
Khối sáng thì chủ yếu là khối 12 và khối 11.
có thể là một nửa khối mười một
Còn khối chiều thì một nửa khối 1 với lại khối 10. Thì cái.
Cái phòng ốc thì cũng đủ đảm bảo cái số lượng học sinh, cái phòng mình cũng lớn.
Đối với các địa phương có dân số đông như quận Bình Tân, Gò Vấp.
Thì việc cho các khối 7, 8, 10, 11 đi học lại trong giai đoạn này.
Cũng là thách thức không nhỏ.
Vì vậy, phòng giáo dục đào tạo đã chủ động hướng dẫn các trường.
Xây dựng kịch bản phù hợp với tình hình thực tế.
Có thể tính đến phương án học ngày chẳng lẽ.
Và tích cực làm tốt công tác tuyên truyền.
Và như tôi có trình bày là mình vẫn tiếp tục duy trì cái việc học trực tuyến một số tiết, một số môn. Nhưng mà cần phải tích cực đẩy hơn nữa.
Cái khâu truyền thông đến cho phụ huynh học sinh.
Những cái khẩu hiệu tuyên truyền 5K.
Cũng như là việc khử khuẩn.
Cũng như là tiếp xúc như thế nào đó.
Để đảm bảo được an toàn phòng chống dịch.
Trước đó, chiều 28 tháng 12.
Ủy ban Nhân dân tp hcm đã họp.
Với các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Bàn phương án dạy học trực tiếp.
Phần lớn địa phương đồng thuận mở cửa trường học.
Cho các khối còn lại của bậc trung học cơ sở.
Trung học phổ thông.
Ngoài khối 9 và 12 từ ngày 3 tháng 1.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ quyết định.
và công bố chậm nhất vào ngày mai ba mươi tháng mười hai